hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Năng đã tiến hành phun khử khuẩn, tạm dừng việc học toàn bộ lớp 9 với hơn 100 học sinh trường trung học cơ sở Minh Cường. Đến nay, toàn bộ mẫu xét nghiệm đã có kết quả âm tính. Trước câu hỏi khi tất cả các mẫu đã âm tính, liệu ngành giáo dục có tiếp tục cho học sinh của trường trung học cơ sở Minh Cường đi học tại trường hay không, ông Ý bỏ ngỏ khả năng trên. Ông cho biết, hiện nay chúng tôi vẫn tiếp tục cho học sinh trường này học online để tiếp tục theo dõi diễn biến dịch bệnh. Cũng trong sáng ngày 10 tháng 12, một lãnh đạo Ủy ban Nhân dân xã Chi Thủy, Phú Xuyên, Hà Nội thông tin trên địa bàn vừa ghi nhận một nam học sinh lớp 9 mắc COVID-19.
Theo đó, ngày 7 tháng 12, nam sinh trên đến trường học trực tiếp.
Tại khu vực cổng trường, nhà trường tiến hành đo thân nhiệt, phát hiện trường hợp trên sốt, có triệu chứng nghi mắc covid mười chín.
Nhà trường đã đưa học sinh trên đi xét nghiệm nhanh cho kết quả dương tính.
Kết quả PCR sau đó khẳng định, sau khi có kết quả, nam sinh này được chuyển đến trạm y tế lưu động xã Tri Thủy để tiến hành điều trị.
Lãnh đạo xã Tri Thủy cho biết, sau khi phát hiện nam sinh dương tính, toàn bộ 3 lớp 9 với hơn 100 học sinh của trường trung học cơ sở Tri Thủy đã tạm thời dừng học trực tiếp.
Bước đầu qua xét nghiệm nhanh, toàn bộ người thân gia đình và lớp học sinh trên có kết quả âm tính.
Cả ba lớp 9 học tại trường đều phân cách riêng biệt, học sinh lớp có ca mắc cũng tạm thời cách ly tại nhà.
Nếu sau 3 lần xét nghiệm có kết quả âm tính sẽ cho trở lại trường học, giờ chuyển sang học trực tuyến.
Ông Lưu Luyến, trưởng phòng giáo dục và đào tạo huyện Phú Xuyên cho biết, sau khi phát hiện nam sinh lớp 9 trên địa bàn mắc COVID-19, phòng đã chỉ đạo các trường tăng cường các biện pháp phòng chống dịch.
Chúng tôi đã xây dựng kịch bản rất chi tiết, sau khi phát hiện học sinh mắc COVID-19, trường đã cho các lớp nghỉ học, tự cách ly tại nhà theo đúng tinh thần kịch bản phòng chống dịch, ông Luyến cho biết.
Trước đó, sáng ngày 22 tháng 11, sau thời gian dài phải học online để phòng dịch COVID-19, toàn bộ học sinh khối 9 của 17 huyện, thị xã ngoại thành của Hà Nội đã được quay trở lại trường học trực tiếp.
Theo VTV News, ngày 19 tháng 12, Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội thực hiện phiên chất vấn và trả lời chất vấn với nhóm vấn đề về công tác phòng chống dịch COVID-19.
Việc triển khai các biện pháp tạm thời thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín trên địa bàn thành phố.
Liên quan câu hỏi chất vấn về dự báo dịch bệnh.
Diễn ra tại thủ đô.
Giám đốc Sở Y tế Hà Nội Trần Thị Nhị Hà cho biết, trong giai đoạn vừa qua, tình hình dịch bệnh trên địa bàn Hà Nội diễn ra phức tạp.
Từ ngày 11 tháng 10, số ca mắc tăng cao với tình hình này có thể lên đến 1.000 ca trên ngày.
Bên cạnh đó, cũng có thể xuất hiện biến chủng Omicron lây lan nhanh chóng hơn Delta.
Tuy nhiên, tỷ lệ bao phủ vaccine cao, tỷ lệ tiêm chủng vaccine hai mũi hiện nay tại Hà Nội trên 95%.
Nên số ca mắc tăng cao nhưng nhiều ca nhẹ, nhiều ca f điều trị tại nhà và tại tuyến y tế cơ sở.
Với quyết tâm tập trung của cả hệ thống chính trị, Hà Nội đã chủ động, cơ bản kiểm soát được tình hình dịch bệnh.
Biến chủng mới Omicron xuất hiện ở Nam Phi đã ghi nhận ở nhiều nước, có khả năng lây lan cao hơn Delta.
Theo WHO, vaccine có thể bảo vệ người dân đã tiêm chủng trước biến chủng này.
Dù chưa ghi nhận trong cộng đồng, nhưng Hà Nội luôn chủ động tăng cường cập nhật kiến thức cho cán bộ y tế.
Chỉ đạo CDC giải trình gen những trường hợp nghi ngờ, kiến nghị dừng chuyến bay từ các quốc gia có biến chủng này.
Thực hiện tinh thần nghị quyết 128 của Chính phủ, Hà Nội đã có giải pháp cụ thể, các quận huyện đánh giá cấp độ dịch.
Có biện pháp hành chính tương ứng cho hoạt động phòng chống dịch trên địa bàn.
Với ngành y tế, tiếp tục kiên định điều tra, truy vết, khoanh vùng dập dịch, xét nghiệm, cách ly hẹp nhất có thể.
Tuyến y tế cơ sở tập trung chăm sóc cho người dân, giảm tải cho tuyến trên.
Bên cạnh đó, ngành y tế tiếp tục thực hiện tiêm phòng vaccine cho những người chưa đủ hai mũi.
Có kế hoạch tiêm mũi ba theo sự phân bổ vaccine của Bộ Y tế.
Ứng dụng CNTT trong công tác xét nghiệm, quản lý F0, F1, không chủ quan lơ là nhưng cũng không hoang mang, lo sợ.
Ngành y tế luôn cập nhật, theo dõi, cập nhật thông tin F trên phần mềm, đưa bệnh nhân đến cơ sở y tế phù hợp.
Đại biểu Lâm Quỳnh Giao đề nghị Chủ tịch Ủy ban Nhân dân quận Cầu Giấy cho biết.
Về tồn tại vi phạm quy tắc phòng chống dịch như quán hát karaoke mở chui.
Hàng quán còn mở cửa sau 21 giờ, dù đã xử lý kịp thời nhưng còn gây bức xúc cho người dân.
Trả lời câu hỏi này, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân quận Cầu Giấy Bùi Tuấn Anh cho biết.
Cùng với thành phố, quận Cầu Giấy cũng hết sức nỗ lực thực hiện tốt công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Tuy nhiên, cũng có một số việc như báo chí đã nêu, vấn đề quản lý các quán karaoke.
Quận đã rất nỗ lực để giảm số lượng quán karaoke từ năm 2016 đến nay.
Đồng thời đang áp dụng các phương pháp như kiểm tra thực tế thường xuyên.
Liên tục nhờ nhân dân phản ánh và báo chí cung cấp thông tin.
Với những phản ánh về tình hình nhà hàng ăn uống trên địa bàn quận.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân quận cho biết sẽ quyết tâm xử lý bằng được.
Để nâng cao hiệu quả công tác phòng chống dịch bệnh.
Theo thống kê của Sở Y tế Hà Nội, trong thời gian gần đây.
Số ca mắc covid mười chín tại Hà Nội liên tục giao động ở ngưỡng 600 đến 700 trường hợp mỗi ngày.
Đây là mức F được ghi nhận sau 24 giờ cao nhất.
Của thành phố kể từ khi dịch COVID-19 bùng phát tại Việt Nam.
Song song với số ca mắc tăng cao là lượng bệnh nhân covid mười chín phải nhập viện điều trị lớn.
Vừa qua, một số địa phương trên địa bàn Hà Nội đã thực hiện việc điều trị F tại nhà.
Nhiều người dân vẫn lo ngại về việc quá tải hệ thống y tế.
Tương tự thành phố Hồ Chí Minh trong làn sóng dịch thứ tư.
Thực tế, động thái chuyển các trường hợp dương tính với SARS cov hai.
Tới cơ sở y tế khác của một số bệnh viện trên địa bàn thành phố.
Sau khi nhận kết quả xét nghiệm cũng khiến lo lắng của người dân trở nên có cơ sở hơn.
Tuy nhiên, lãnh đạo các bệnh viện khẳng định số giường bệnh vẫn trong kế hoạch của thành phố.
Việc luân chuyển bệnh nhân cũng là quy định về tầng điều trị.
Trao đổi với phóng viên, ông Nguyễn Văn Thường, giám đốc Bệnh viện Đa khoa Đức Giang Hà Nội cho biết.
Cơ sở y tế này được phân công tại tầng 3 trong mô hình điều trị của Bộ Y tế và hiện có 250 giường.
Đến nay, Bệnh viện Đa khoa Đức Giang mới có tổng cộng 153 f.
Đang được theo dõi và điều trị.
Trong số này, khoảng 20 trường hợp đang có diễn biến nặng, số bệnh nhân ở tình trạng nguy kịch là 10 người.
Cụ thể, hai bệnh nhân phải lọc máu, 5 ca thở máy xâm nhập và 3 trường hợp thở máy không xâm nhập.
Vị lãnh đạo này cho biết thêm, theo kế hoạch, Hà Nội đã chuẩn bị 12 giường điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Trong khi đó, toàn hệ thống y tế của thành phố đến nay đang điều trị gần 6 bệnh nhân.
Do đó, các bệnh viện tại Hà Nội vẫn chưa đến mức quá tải.
Bà Nguyễn Thị Lan Hương, Phó Giám đốc Bệnh viện Thanh Nhàn Hà Nội cũng cho biết.
Cơ sở y tế này cũng thuộc tầng 3 trong mô hình điều trị.
Bệnh viện Thanh Nhàn đang theo dõi và điều trị cho hơn 100 bệnh nhân covid mười chín.
Trong đó, gần 40 trường hợp có diễn biến rất nặng và nguy kịch.
Tại Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương, cơ sở y tế tuyến đầu tiếp nhận và điều trị các bệnh nhân covid mười chín.
Diễn biến nặng trên toàn khu vực phía Bắc đang có tổng cộng 510 f.
Trong đó, số bệnh nhân diễn biến nặng, nguy kịch là 103 người.
Theo bác sĩ Nguyễn Trung Cấp, Phó Giám đốc Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương.
Cơ sở y tế này đã được Bộ Y tế giao nhiệm vụ triển khai 500 giường hồi sức tích cực.
Và dự kiến sẽ đáp ứng sau vài tuần tới.
Ông Nguyễn Văn Thường cho biết, thời gian qua, Bệnh viện Đa khoa Đức Giang cũng đã tiếp nhận.
Một số trường hợp chủ động tới xét nghiệm và thăm khám covid mười chín.
Với những bệnh nhân này, sau khi thấy không có yếu tố nguy cơ hay triệu chứng nặng.
Chúng tôi sẽ chủ động chuyển họ quay lại tầng 1 trong hệ thống điều trị, vị lãnh đạo nói.
Theo ông, đây cũng là vấn đề tâm lý có thể thông cảm cho người dân khi họ lo lắng cho sức khỏe của bản thân mình.
Nhiều người đang điều trị ở tầng 1 nhưng cũng mong muốn được chuyển lên tầng 2, tầng 3.
Tuy nhiên, các bệnh nhân COVID-19 khi chuyển lên tầng 2, tầng 3 phải được cân nhắc một số tiêu chí.
Điều kiện liên quan đến nguy cơ và diễn biến.
Nếu những đơn vị này cũng nhận bệnh nhân từ tầng một trong tương lai.
Khi xuất hiện những bệnh nhân diễn biến nặng và nguy kịch hơn, cần điều trị, chúng ta lại không đủ giường để đáp ứng, ông Thường giải thích.
Tương tự tại Bệnh viện Thanh Nhàn, bà Nguyễn Thị Lan Hương cho biết một số trường hợp sau khi tới khám có kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Nhưng không hoặc chỉ xuất hiện triệu chứng nhẹ sẽ được chuyển lại cơ sở điều trị tầng dưới.
Liên quan đến vấn đề tâm lý của người dân, bác sĩ Nguyễn Trung Cấp cho hay.
Thông qua khảo sát của các địa phương, nhóm bệnh nhân COVID-19 đã tiêm chủng vaccine có tỷ lệ diễn biến nặng giảm đi khá lớn.
Trước đây, tỷ lệ diễn biến nặng rơi vào khoảng 20%, tuy nhiên, ở thời điểm hiện tại, tỷ lệ này một số địa phương đã xuống 10%.
Chỉ có một số nhóm như người cao tuổi chưa tiêm đủ hai mũi, trường hợp có bệnh nền cũng chưa tiêm chủng.
Người có hệ miễn dịch kém dù đã tiêm nhưng không được tạo miễn dịch vẫn diễn biến nặng, vị chuyên gia này nói thêm.
Bác sĩ Cấp cho biết trong 3 tháng qua, xét sơ bộ trên nhóm bệnh nhân tử vong, hầu hết là người cao tuổi, mắc nhiều bệnh nền.
Chưa tiêm hoặc mới tiêm một mũi vaccine. Ngược lại, tỷ lệ nhóm đã tiêm đủ hai mũi vaccine, không mắc bệnh nền, diễn biến nặng, tử vong là rất thấp.
Từ đây, người dân sau khi phát hiện nhiễm sars cov hai cũng không nên quá lo lắng và cần liên hệ cơ quan chức năng để được hướng dẫn.
Mới đây, Giám đốc Sở Y tế Hà Nội Trần Thị Nhị Hà cũng cho biết thành phố đã xây dựng hệ thống tiếp nhận.
Cung cấp thông tin phục vụ theo dõi, chăm sóc F tại nhà, gồm tổng đài 1022 kết nối trực tiếp đến các trạm y tế lưu động của toàn địa bàn.
Cùng với đó, ngành y tế cũng phối hợp với đơn vị công nghệ thông tin xây dựng phần mềm trên điện thoại thông minh.
Để người dân tự cập nhật tình hình sức khỏe, được hỗ trợ y tế cũng như kịp thời phát hiện dấu hiệu bệnh nhân chuyển tầng.
Qua tổng đài 1022, chúng tôi nhắn tin cho F nhắc tự khai báo tình hình sức khỏe hai lần một ngày.
Nếu F có dấu hiệu bất thường như khó thở, ho tăng, sốt cao, cán bộ y tế sẽ lập tức tiếp cận để hỗ trợ thuốc, khám và điều trị, bà Hà nói.
Để giảm tải cho lực lượng y tế, Sở Y tế cũng xây dựng thêm lực lượng hỗ trợ tại từng địa phương để cùng làm nhiệm vụ theo dõi, chăm sóc F0.